Công ty bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam đã tổ chức lễ bốc thăm xếp lịch thi đấu giải vô địch quốc gia V-League năm 2022.
Mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia hành hai mươi một dự kiến sẽ bắt đầu với trận siêu cúp quốc gia hành hai mươi.
Giữa câu lạc bộ Viettel và câu lạc bộ Hà Nội vào ngày 9 tháng 1 năm 20hai mươi.
Giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia 2021 dự kiến khai mạc vào ngày 16 tháng 1 năm 2021 với sự tranh tài của 14 câu lạc bộ.
Mùa giải 2021 dự kiến 100% các trận tại giải vô địch quốc gia sẽ được truyền hình trực tiếp.
Các trận đấu sẽ được phát sóng trên nhiều kênh sóng khác nhau của các đài truyền hình trung ương và địa phương.
Trên hệ thống các kênh truyền hình internet và nền tảng trực tuyến.
Trong tình hình COVID-19 còn diễn biến phức tạp, đại diện công ty cổ phần bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam khẳng định.
Luôn chủ động xây dựng các phương án ứng phó linh hoạt, phù hợp với các tình huống có thể xảy ra.